Thưa quý vị, bắt đầu từ trưa ngày hôm nay ngày 1 tháng 8, đèo Bảo Lộc đã chính thức thông xe trở lại hai chiều.
Trước đó, sự cố sạt lở đất đá trên đèo Bảo Lộc đã làm ách tắc giao thông cục bộ tuyến quốc lộ 20.
Cùng với công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, tỉnh Lâm Đồng cũng đã tập trung đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố sạt lở và thông tuyến trở lại.
trước đó sự cố sạt lở đất đá trên đèo bảo lộc đã làm ách tắc giao thông cục bộ tuyến quốc lộ hai mươi
Học sinh sinh viên, đáp ứng nhu cầu vốn cho việc học tập. Đề án này được thực hiện nhằm đáp ứng nhu cầu.
Tài chính học phí và sinh hoạt phí cho học sinh sinh viên thuộc tất cả các đối tượng có nhu cầu.
Vay vốn. Theo đó, các ngân hàng thương mại cho vay nhưng yêu cầu những chính sách cho vay.
Ngân hàng Chính sách Xã hội để đảm bảo về lãi suất, về thời hạn vay và đặc biệt là cho vay.
Hình thức tín chấp. Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đầu mối chủ trì, phối hợp với các trường đại học.
Trên địa bàn, ngành ngân hàng thành phố và các cơ quan đơn vị liên quan phối hợp tổ chức.
Triển khai thực hiện. Đề án dự kiến thí điểm từ năm học 2023-2024 để lấy kinh nghiệm thực tiễn.
Tổng kết thực tiễn và rút kinh nghiệm hoàn thiện đề án, sau đó mới triển khai chính thức.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chương trình khuyến mãi mùa mua sắm Shopping Season đã đóng góp tích cực.
Vào sự gia tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng của Thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 7.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 7 của thành phố Hồ Chí Minh ước đạt 103.857 tỷ đồng.
Tăng 4,3% so với tháng trước và tăng 11,7% so với cùng kỳ.
Lũy kế 7 tháng ước đạt 660.011 tỷ đồng, tăng 6,9% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó đáng chú ý là dịch vụ lưu trú và ăn uống ước đạt 9.951 tỷ đồng, tăng 5% so với tháng trước.
Mức tăng này được cho là đến từ hiệu ứng các chương trình khuyến mãi giảm giá kết hợp.
Sản phẩm du lịch đặc trưng ở từng quận huyện để thu hút du khách.
Ngoài ra, hoạt động du lịch lữ hành tiếp tục có mức tăng trưởng tốt do nhu cầu du lịch hè của người dân tăng cao.
Doanh thu dịch vụ lữ hành tháng 7 ước đạt 1.271 tỷ đồng, tăng 16,2% so với tháng trước và tăng 106,1% so với cùng kỳ.
Ước tính 7 tháng năm 2023, doanh thu lữ hành đạt 6.063 tỷ đồng, tăng 82,6% so với cùng kỳ.
Trong bối cảnh nhiều khách thuê trả mặt bằng hoạt động không hiệu quả.
Nhiều trung tâm thương mại đã chuyển đổi công năng thành tòa nhà văn phòng cho thuê.
Mới đây, dự án Thảo Điền Pearl đã chuyển 3.000 m2 diện tích sàn thương mại cho thuê bán lẻ sang cho thuê văn phòng.
Pearl Plaza hay dự án Republic Plaza cũng chuyển đổi công năng sang cho thuê diện tích mặt bằng làm văn phòng.
Thay vì mặt bằng bán lẻ như trước.
Tại các khối đế chung cư tập đoàn Novaland triển khai, nếu trước đây được định hướng sẽ làm trung tâm thương mại.
thì nay cũng chuyển hết hoặc một phần sang làm văn phòng cho thuê.
Các chuyên gia kinh tế nhận định, các trung tâm thương mại, những dự án có quy mô nhỏ.
Thường khá vất vả trong việc thu hút cũng như duy trì được lượng khách thuê.
Đa số các dự án này nằm trong các khu vực dân cư mới xa trung tâm.
Với mô hình kinh doanh gói gọn trong một số dịch vụ như F&B, cửa hàng tiện lợi.
Chăm sóc tóc khi nhu cầu thuê mặt bằng đang xuống thấp để tránh lãng phí.
Việc chuyển đổi công năng của các dự án này sang những loại hình hiệu quả hơn.
Về mặt thương mại là văn phòng cho thuê.
Nước lũ lên nhanh dâng cao cuốn trôi gần 390 tấn cá ở các bè cá của hai huyện Tân Phú.
Và Định Quán, tỉnh Đồng Nai. Vụ việc khiến những người nuôi cá tại địa phương thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Theo đó, tại huyện Tân Phú, sáng cùng ngày vẫn xảy ra tình trạng ngập úng.
Ảnh hưởng đối với cây trồng và với tổng diện tích bị ngập là 565,5 hecta.
Và người nuôi cá bè tại xã Phú Thịnh bị thiệt hại 58,3 tấn cá các loại.
Còn tại huyện Định Quán, vào những ngày qua trên địa bàn huyện đã xảy ra mưa lớn.
Kèm theo gió lốc, gây ra một số thiệt hại đối với người dân của xã Phú Túc.
Có hai hộ dân bị thiệt hại về nhà ở, trong đó có một hộ bị sập nhà, một hộ bị tốc mái.
Tổng thiệt hại ước tính là 260 triệu đồng.
Mưa lớn cộng với nước sông dâng cao là nguyên nhân chính khiến các hộ nuôi cá bè.
Không kịp di dời lồng bè vào nơi an toàn.
Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Nai báo cáo nguy cơ ngập lụt.
Khả năng xảy ra các thiên tai khác đi kèm ở những khu vực thấp ven sông Đồng Nai.
Do đó, người dân cần chủ động các biện pháp phòng chống trong trường hợp tình trạng ngập lụt.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Thị trường vàng vừa trải qua chuỗi giao dịch liên tiếp biến động.
Sau khi trừ chênh lệch giá mua vào bán ra, từ đầu năm tới nay.
Nhà đầu tư nắm giữ vàng miếng SJC lời khoảng là 250.000 đồng một lượng.
Trong khi đó thì mức sinh lời của vàng nhẫn tròn trơn lên tới là 3 triệu đồng.
Theo ghi nhận, giá vàng SJC.
Được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết ở mức 66,55 triệu đồng một lượng mua vào.
Là 67,15 triệu đồng một lượng bán ra.
Riêng vàng nhẫn 4 số 9 cùng thương hiệu tăng thêm 250.000 đồng.
Đưa giá mua lên 56,1 triệu đồng và bán ra lên 57,2 triệu đồng.
Nếu so với đầu năm, vàng nhẫn đã tăng thêm 3 triệu đồng mỗi lượng.
Dù vàng miếng SJC chỉ tăng 250.000 đồng.
Theo ghi nhận của phóng viên trong thời gian qua.
Lượng khách hàng mua nhẫn tròn trơn nhiều hơn vàng miếng.
Bởi người dân có thói quen tích trữ từng chỉ vàng do giá trị nhỏ.
Phù hợp với điều kiện kinh tế.
Người dân không mặn mà với vàng miếng SJC bởi giá cao và không có sự biến động nhiều.
Trong khi đó, vàng nhẫn tròn trơn hấp dẫn hơn.
Bởi giá gần như bằng giá thế giới và chỉ thấp hơn vàng miếng SJC 10 triệu đồng một lượng.
Trước kia thì cũng đầu tư vào vàng miếng nhưng mà cũng có vàng nhẫn nữa.
Sau này thì thấy vàng miếng lên cao quá, mà vàng nhẫn thì nó ngang cũng ngang vàng.
Thế giới á, mình đầu tư sẽ có lợi nhuận cao hơn.
Trên thị trường quốc tế, giá vàng thế giới chốt phiên giao dịch.
Ở mức 1.956,9 đô la Mỹ một ao, quy đổi tương đương, vàng thế giới có giá 56,28 triệu đồng một lượng.
Chưa bao gồm thuế, phí, tăng nhẹ khoảng 0,9 đô la Mỹ một ao so với chốt phiên giao dịch tuần qua.
Lần đầu tiên ngay giữa lòng thành phố Hồ Chí Minh.
Du khách được trải nghiệm chuỗi mô hình du lịch nông trại công nghệ Nhật Bản.
Với quy mô hơn 5 hectare.
Đây là một trong những sản phẩm du lịch hè hoàn toàn mới.
Hứa hẹn mang đến những trải nghiệm mới lạ cho du khách khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương.
nhật bản ngay tại vườn
đưa gia đình đến đây trải nghiệm thì thấy cái không gian toán đán
nó mát mẻ thấy trái cây nhiều trái cây rất là sạch
Của Việt Nam mình và đưa gia đình đến đây trải nghiệm thì thấy cái không gian thoáng đãng, nó mát mẻ, với thấy trái cây nhiều, trái cây rất là sạch. Mô hình này nếu mà mình nhân giống được, nhân nhân rộng lên cho nông nghiệp mình.
Thì nó phát triển rất là tốt.
Suối Tiên Farm là công trình kết hợp giữa du lịch và nông nghiệp sạch này.
Được đầu tư xây dựng ngay trong khuôn viên của khu du lịch Suối Tiên.
Với kinh phí hơn 50 tỷ đồng.
Vốn đã quá quen thuộc với du khách nhiều nơi.
Giờ đây khu du lịch này lại có thêm.
Những điểm nhấn mới tạo hứng thú cho khách tham quan.
Đây cũng là cách mà những người làm du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nỗ lực để thực hiện kéo du khách đến với địa phương này.
Tôi đã xây dựng một cái mô hình nông trại Suối Tiên Farm.
Trong nông trại này nó có mình ứng dụng nhiều cái công nghệ cao của các nước.
Để ứng dụng vào đây và cho ra những sản phẩm sạch và an toàn.
Mình ở đây thì mình trồng hơn 30.
Giống cây là cây của các nước trên thế giới.
Tức là giống cây của nước ngoài.
Ngoài ra thì cái điểm nhấn mà mình muốn mang lại.
Một cái sự trải nghiệm thích thú cho du khách giữa lòng thành phố.
Đó là trải nghiệm thu hoạch hái trái.
Trung bình mỗi ngày, điểm đến này đón khoảng từ 8.000 đến 10.000 khách.
Những ngày cuối tuần, con số này có thể lên tới hơn.

Các tỉnh lân cận, miền Tây và cả khách đoàn từ miền Trung và miền Bắc.
Nhiều điểm du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh hiện cũng đang nỗ lực xanh hóa.
Tạo cho du khách cảm giác thư giãn và được tận hưởng niềm vui bình dị từ cuộc sống.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.